Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, đặc biệt là trong thời điểm bão số 4 đang chuẩn bị đổ bộ.
Vào khu vực các tỉnh miền Trung của nước ta, lãnh đạo các cấp trên địa bàn Đà Nẵng đã khẩn trương.
Chỉ đạo người dân thu hoạch lúa theo chủ trương xanh nhà hơn già đồng nhằm bảo đảm an toàn.
Tài sản lao động của người dân địa phương.
Tại các cánh đồng lúa của xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Mặc dù ruộng lúa vẫn còn nhiều bông chưa chín rộ, nhưng hơn 2 ngày qua, người dân nơi đây đã.
Và đang rất tất bật với công việc thu hoạch nhằm hoàn tất thu lúa về nhà trước khi bão đến.
Tới thì xã rồi với thôn rồi là để lúa chưa tới ngày nhưng mà bổ vô thì sợ sợ phải gặt trước. Nhà tôi thì có một sào thôi, nhưng mà trong chiều nay thì thôi xong. Có cánh đồng này thì chiều nay xong. Trên tinh thần chỉ đạo của huyện thì xã cũng đã họp triển khai trong ban chỉ đạo phòng chống lụt bão của huyện, của xã đã triển khai đến cho thôn, và chủ trương là của huyện của xã là bây giờ tập trung cho thu hoạch.
Với chủ trương là xanh giò hơn giò đồng.
Bây giờ thì có thôn là đang vận động nhân dân là kiểm tra đồng ruộng và vận động nhân dân là tổ chức.
Trong thu hoạch, tránh được cái thiệt hại do mưa bão gây ra.
Không chỉ ban hành công văn chỉ đạo đến các thôn xã, lãnh đạo các địa phương trên địa bàn.
Đã trực tiếp có mặt tại hiện trường để chỉ đạo.
Đôn đốc người dân khẩn trương thu hoạch lúa trong những ngày trước bão.
Mục tiêu đặt ra là thu hoạch.
Đạt hơn 80% trên tổng diện tích 2.200 hectare lúa của vụ hè thu năm nay.
Các xã khuyến cáo cho người dân tập trung nguồn nhân lực cũng như là các phương tiện.
Để thu hoạch sớm trước cái ngày 30 nhằm nó hạn chế đến mức thấp nhất về cái tổn thất.
Với chủ trương là xanh nhà hơn già đồng.
Cái thứ hai thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho các địa phương chuẩn bị về cái khơi thông.
Các cái hệ thống mương tiêu, mương tưới.
Nhất là ở cộng.
Đồng dân cư để là xử lý sao không bị cái ngập úng.
Cái thứ ba là rà soát lại các phương án phòng chống bão lụt theo phương châm bốn tại chỗ của mình.
Đến nay, tổng diện tích thu hoạch lúa của huyện Hòa Vang đã đạt khoảng 50% kế hoạch.
Cùng với đó, công tác phòng chống bão lụt tại tất cả các xã trên địa bàn huyện đã được rà soát.
Nhất là các dụng cụ ứng phó với cơn bão số 4 nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do cơn bão gây ra.